Ngày 8 tháng 4, Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết, đến nay số ca mắc COVID-19 ở nhóm trẻ từ 0 đến 9 tuổi là 1.846.489 ca, chiếm 49,9% dân số nhóm tuổi này.
Số ca mắc ở thanh thiếu niên từ 10 đến 19 tuổi là 1.991.775 ca, tương đương 42,4% dân số thuộc cùng nhóm tuổi.
KDCA cũng cho biết tỷ lệ mắc COVID-19 nhóm tuổi 20 là 32.195 ca trên 100.000 người, nhóm tuổi 30 là 32.453 ca trên 100.000 người.
Nhóm tuổi 40 là 28.070 ca, nhóm tuổi 50 là.
20.709 ca, nhóm tuổi 60 là 20.379 ca, nhóm tuổi 70 và 80 lần lượt là 17.972 ca và 19.302 ca trên 100.000 người, xu hướng giảm dần theo độ tuổi.
Giới chức y tế Hàn Quốc giải thích trẻ nhỏ có tỷ lệ nhiễm bệnh cao do hệ miễn dịch yếu hơn so với các nhóm tuổi khác.
Ngoài ra, đây là độ tuổi cần được chăm sóc nên gia đình và người thân thường xuyên tiếp xúc, mức độ tiếp xúc càng tăng khi trẻ đi nhà trẻ mẫu giáo.
Làn sóng lây nhiễm COVID-19 ở Hàn Quốc đang có chiều hướng giảm mạnh.
Và giới chức nước này đang cân nhắc hạ cấp độ dịch bệnh để quản lý theo mức độ thông thường.
KDC cho biết số ca mắc mới COVID-19 ở Hàn Quốc trong ngày 8 tháng 4 là khoảng 200.000 ca, đánh dấu ngày thứ tư liên tiếp ở mức này trong bối cảnh chính quyền nới lỏng thêm nhiều quy định về giãn cách trong phòng dịch.
Hàn Quốc ghi nhận 205.333 ca mắc mới, trong đó có 31 ca nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc kể từ đầu dịch lên đến 14.983.694 ca.
Cơ quan y tế Hàn Quốc cũng thông báo thêm 373 ca tử vong do Covid-19 trong ngày, nâng tổng số ca tử vong vì dịch bệnh lên 18.754 ca.
Tỷ lệ tử vong là 0,13%, số bệnh nhân nặng hiện đang điều trị là 1.093 người.